Ngày mai sẽ dao động trong khoảng 28 đến 30 độ. Còn ở khu vực Nam Bộ thì ảnh hưởng của dải hội tụ nhiệt đới chưa mạnh mẽ nên mưa cũng chỉ xuất hiện ở khu vực ven biển.
Các tỉnh từ Bến Tre đến Cà Mau và thời gian mưa lùi dần về chiều và tối.
Ngày mai Nam Bộ cũng sẽ có nắng sớm, nhiệt độ tăng lên mức là 30 đến 32 độ.
Đối với vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, trời không hề có mưa, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, chiều và tối mai tăng lên cấp 5, có lúc cấp 6 và giật cấp 7 khiến biển động.
Còn nhiệt độ tại đây sẽ là 26 đến 30 độ.
Đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Bắc đến Tây cấp 4.
Và trong cơn rông thì cần phải đề phòng với hiện tượng tố lốc, gió giật mạnh ở mức cấp 6 đến mức cấp 7.
Nhiệt độ tại đây sẽ là 25 đến 30 độ.
Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

nhiệt độ tại đây sẽ là hai mươi sáu ba mươi độ

nhiệt độ tại đây sẽ là hai mươi sáu ba mươi độ